Thưa quý vị, Lạng Sơn cần nỗ lực phấn đấu thực hiện tốt quy hoạch tỉnh, tăng cường thu hút đầu tư.
Thúc đẩy tỉnh phát triển nhanh, bền vững, trở thành trung tâm kết nối kinh tế, thương mại, đầu tư.
Phát huy bản sắc văn hóa các dân tộc và xây dựng biên giới hòa bình, hữu nghị, hợp tác và phát triển.
Đây là chỉ đạo của Thủ tướng Phạm Minh Chính tại hội nghị công bố quy hoạch tỉnh Lạng Sơn.
Thời kỳ 2021-2030, tầm nhìn đến năm 2050 và xúc tiến đầu tư tỉnh Lạng Sơn năm 2024.
Vừa diễn ra vào chiều nay tại thành phố Lạng Sơn.
Cùng dự có lãnh đạo các bộ, ban ngành, cơ quan trung ương, một số địa phương trong vùng.
Lạng Sơn là vùng đất phên dậu địa đầu Tổ quốc, luôn giữ vị trí chiến lược quan trọng về chính trị.
Kinh tế, văn hóa, quốc phòng, an ninh và đối ngoại của đất nước.
Là tỉnh có vị trí địa lý thuận lợi, là trung tâm kết nối quan trọng của vùng cả nước.
Và điểm trung chuyển quan trọng của khu vực, có lợi thế lớn trong phát triển dịch vụ thương mại.
Xuất nhập khẩu và du lịch. Hệ thống cửa khẩu trên địa bàn tỉnh có vai trò quan trọng nhất.
Của cả nước trong kết nối với Trung Quốc, Trung Á và châu Âu.
Thuận lợi phát triển kinh tế cửa khẩu, nhất là các dịch vụ thương mại, logistics và vận tải.
Tỉnh có lợi thế về phát triển nông nghiệp, tiềm năng phát triển điện gió và du lịch rất lớn.
Tình hình kinh tế xã hội 3 tháng đầu năm 2024, Lạng Sơn tiếp đà hồi phục.
Tổng kim ngạch xuất khẩu tăng trên 30%, tổng mức bán lẻ hàng hóa và doanh thu dịch vụ tiêu dùng tăng trên 18%.
Lượng khách du lịch tăng 12,7%, đăng ký thành lập mới doanh nghiệp tăng 135% so với cùng kỳ.
Thủ tướng Phạm Minh Chính nhấn mạnh, quy hoạch tỉnh được xây dựng trên cơ sở phát huy tiềm năng khác biệt.
Cơ hội nổi trội, lợi thế cạnh tranh cũng như khắc phục những tồn tại hạn chế của tỉnh.
Quy hoạch của tỉnh đã đưa ra được quan điểm, tầm nhìn, mục tiêu phát triển trọng tâm, đột phá phát triển.
Phương án phát triển, giải pháp chính sách ưu đãi, nguồn lực thực hiện quy hoạch thời gian tới.
Cùng với đó, quy hoạch tỉnh đã mở ra phương hướng, tầm nhìn và không gian phát triển mới.
Tạo động lực giá trị mới cho Lạng Sơn trong bức tranh chung của các tỉnh thành trong khu vực và trên cả nước.
Tới đây, tỉnh Lạng Sơn cần ưu tiên phát triển một trục phát triển, hai hành lang kinh tế.
Ba vùng kinh tế xã hội, 4 khâu đột phá phát triển, 5 bảo đảm trong triển khai quy hoạch.
Một trục phát triển đó là Đồng Đăng Hữu Lũng gắn với hành lang kinh tế Bắc Nam.
Hai hành lang kinh tế là Cao Lộc, Văn Lãng, Tràng Định.
Thành phố Lạng Sơn mở rộng Lộc Bình, Đình Lập.
Ba vùng kinh tế xã hội là vùng kinh tế động lực, vùng kinh tế phía đông, vùng kinh tế phía tây.
Bốn khâu đột phá phát triển gồm chuyển đổi số và cải thiện mạnh mẽ môi trường đầu tư kinh doanh.
Phát triển kết cấu hạ tầng kinh tế xã hội, phát triển kinh tế cửa khẩu, thương mại dịch vụ và du lịch.
Phát triển công nghiệp theo hướng nâng cao chất lượng, sức cạnh tranh, xanh, an toàn và hiện đại.
Cùng với đó là năm bảo đảm trong triển khai quy hoạch, đó là bảo đảm tính tuân thủ của quy hoạch.
Bảo đảm tính đồng bộ của quy hoạch, bảo đảm tính liên kết của quy hoạch.
Bảo đảm tính linh hoạt của quy hoạch, bảo đảm tính mở rộng của quy hoạch. Chúng ta không ngừng củng cố, tăng cường đấy, rồi cái tình hữu nghị, cái truyền thống tốt đẹp, cái hợp tác lâu dài bền vững giữa hai dân tộc, giữa hai nước, giữa nhân dân hai nước. Cái trọng tâm thứ hai là phải giữ vững cái độc lập, chủ quyền, toàn vẹn lãnh thổ.
Các cái biện pháp hòa bình, hữu nghị, chúng ta phải phát huy được cái tính kết nối về giao thông.
Kết nối về kinh tế giữa Lạng Sơn với các tỉnh trong vùng, giữa Lạng Sơn với lại cả nước.
Giữa Việt Nam, ASEAN với Trung Quốc.
Đối với cộng đồng doanh nghiệp, nhà đầu tư, Thủ tướng Phạm Minh Chính yêu cầu cần phát huy sứ mệnh của doanh nghiệp.
Trên tinh thần ba cùng, cùng lắng nghe, thấu hiểu, cùng.
Chia sẻ tầm nhìn và hành động, cùng làm, cùng thắng, cùng hưởng và cùng phát triển.
Theo đó cần xây dựng chiến lược kinh doanh lâu dài, bền vững, thực hiện đúng cam kết đầu tư.
Thỏa thuận hợp tác theo đúng định hướng ưu tiên theo quy hoạch tỉnh, tiên phong trong đổi mới sáng tạo.
Chuyển đổi xanh, số, chuyển giao công nghệ, tiên phong trong quản trị thông minh, hiện đại.
Đào tạo nguồn nhân lực chất lượng cao, đóng góp ý kiến tham vấn cho cải cách thủ tục hành chính.
Cải thiện môi trường đầu tư kinh doanh, tiết giảm chi phí tuân thủ, tuân thủ pháp luật.
Thực hiện tốt văn hóa đạo đức kinh doanh, trách nhiệm xã hội, bảo đảm an sinh xã hội, đời sống cho người lao động.
Tại hội nghị, tỉnh đã trao quyết định phê duyệt chủ trương đầu tư, giấy chứng nhận.
Ký biên bản ghi nhớ đăng ký đầu tư, tổng số 24 dự án với tổng vốn đầu tư trên 40.000 tỷ đồng.
Đặc biệt dịp này, tỉnh Lạng Sơn cùng các doanh nghiệp, nhà hảo tâm.
Chung tay ủng hộ 1.800 căn nhà, trị giá khoảng 73 tỷ đồng xóa nhà tạm.
Nhà dột nát cho hộ gia đình nghèo, cận nghèo cùng cả nước phấn đấu đến năm hai nghìn hai mươi.
Hướng tới xóa nhà rột nát cho 100% hộ nghèo.